Mỹ và Nhật Bản vừa quyết định áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt bổ sung đối với các thực thể và cá nhân của Nga liên quan tới chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow tại Ukraine.
Lệnh trừng phạt của Mỹ nhằm vào các cơ sở hỗ trợ chiến dịch của Nga tại Ukraine, gồm các nhà sản xuất vũ khí, doanh nghiệp sửa chữa tàu, những người liên quan đến việc quản lý các khu vực đã sáp nhập vào Nga.
Cùng các thực thể và cá nhân có liên quan đến công ty quân sự tư nhân Wagner của Nga. Tổng cộng có 6 cá nhân và 12 thực thể nằm trong diện trừng phạt lần này.
Bộ Tài chính Mỹ cũng xác định công ty quân sự Wagner là tổ chức tội phạm xuyên quốc gia.
Trong khi đó, Bộ Thương mại Nhật Bản cho biết sẽ áp đặt lệnh cấm xuất khẩu sang Nga các mặt hàng chiến lược quan trọng có thể được Moscow sử dụng để tăng cường năng lực quân sự.
Bao gồm thiết bị và linh kiện bán dẫn, robot, máy phát điện, chất nổ và vaccine.
Ngoài ra còn có thiết bị y tế, thiết bị cho các cơ sở hạt nhân, thăm dò dầu khí tự nhiên và nhiều loại hóa chất khác nhau.
Lệnh cấm xuất khẩu mới sẽ có hiệu lực vào ngày 3 tháng 2 tới.
Nhật Bản cũng đang phong tỏa tài sản của 22 cá nhân và ba tổ chức có liên quan đến việc sáp nhập Crimea và Sevastopol hoặc liên quan trực tiếp đến tình hình bất ổn ở.